Ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 khiến thị trường xây dựng dân dụng trên cả nước bị ngưng trệ.
Hàng loạt doanh nghiệp rơi vào khó khăn.
Do vậy, đây là thời điểm để đẩy mạnh quá trình tái cấu trúc và thực hiện chiến lược phát triển mới.
Dù là doanh nghiệp xây dựng dẫn đầu, có quy mô doanh thu lớn nhất nước.
Đứng đầu top 10 nhà thầu xây dựng uy tín, Tập đoàn Hòa Bình không tránh khỏi ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Có thời điểm rơi vào khó khăn khi thiếu hụt dự án mới.
Dù vậy, nhờ có phương án ứng phó chủ động, đặc biệt là tái cấu trúc sản phẩm, dịch vụ.
Hệ thống quản trị và mô hình kinh doanh, doanh thu tập đoàn vẫn tăng nhẹ.
Hướng đến tiếp tục duy trì ổn định nguồn nhân lực chất lượng phục vụ hàng loạt dự án.
Tại 47 tỉnh thành và 5 quốc gia, định hướng chiến lược, tập đoàn sẽ chuyển hướng ra nước ngoài.
Với mục tiêu xuất khẩu dịch vụ tổng thầu trình độ cao theo tiêu chuẩn quốc tế.
Xa hơn, đóng góp hiệu quả cho chiến lược đưa ngành xây dựng là một ngành kinh tế mũi nhọn.
Của quốc gia trong thập kỷ tới.
Thống kê cho thấy năm 2018, tổng sản lượng ngành xây dựng của thế giới là 11.400 tỷ usd.
Gấp 750 lần tổng sản lượng toàn ngành xây dựng Việt Nam năm 2019.